Tại cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo về công tác phòng chống dịch COVID-19 trong giai đoạn hiện nay.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19 đã yêu cầu.
Bên cạnh các biện pháp quy định về bảo đảm an toàn cho người nhập cảnh vào Việt Nam.
Khi mở lại đường bay thương mại quốc tế, vấn đề checklist an toàn cần phải được thực hiện nghiêm nhất là tại các bệnh viện.
Bởi cho dù ở đâu thì điểm đến cuối cùng của người mắc COVID-19 đều là bệnh viện.
Ban chỉ đạo cũng cho biết trong thời gian tới phải ra soát lại tất cả các quy định hướng dẫn, bộ quy chế ứng dụng công nghệ thông tin.
Tất cả chuyên gia, người nước ngoài vào trong nước đều phải khai báo y tế điện tử bắt buộc và cập nhật thường xuyên.
Ít nhất là đủ 14 ngày để có thể kiểm soát. Cách ly khách sạn cũng phải được thực hiện nghiêm, hướng dẫn lại các quy định để xét nghiệm trong các bệnh viện.